Trước chiến thắng oanh liệt của quân và dân ta trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm xưa.
Một trong những kỳ tích đã trở thành huyền thoại, góp phần cho chiến thắng lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu, đó chính là việc đưa pháo vào trận địa bằng sức người.
Qua những con đường núi quanh co đầy nguy hiểm.
Nhiều câu hỏi đã được đặt ra, sức mạnh nào đã giúp cho quân và dân ta làm nên những điều không tưởng ấy?
Đèo Pha Đin hay còn gọi là dốc Phan Đin, đây theo ngôn ngữ của người Thái là nơi giao thoa giữa đất và trời.
Đây cũng chính là điểm khởi đầu gian nan nhất bằng hành trình kéo pháo, bằng sức người của những chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Điều này đã góp phần quan trọng làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Bắt đầu từ đây, qua nhiều đèo, dốc, vực.
Sâu, núi cao, lực lượng pháo binh của ta đã kéo 68 khẩu trọng pháo vào trận địa.
Hướng tới cứ điểm Him Lam, đồi Độc Lập, đồi A1, hầm Decas.
Trèo rừng lội suối chúng tôi chả biết qua bản nào đi đâu, cứ trinh sát dẫn đi đâu đi đấy.
Đến bờ Điện Biên rồi thì họ dẫn là đây, cái trận địa này là ông phải bố trí ở đây.
Cho đến hôm nay, cựu chiến binh Phạm Đức Cư, một chiến sĩ của Trung đoàn 367 pháo cao xạ năm xưa.
Vẫn còn nhớ rõ từng con dốc, con đèo mà ông và những đồng đội đã gồng sức gồng mình đưa phá qua.
Sau 9 ngày đêm, lực lượng của ta đã đưa pháo vào chiếm lĩnh trận địa an toàn, bí mật.
Tuy nhiên, ngay sau đó, khi Đại tướng Võ Nguyên Giáp quyết định đổi phương châm tác chiến.
Từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc tiến chắc, lực lượng pháo binh lại nhận được lệnh kéo pháo trở lại nơi tập kết.
Vất vả, gian khổ gấp đôi, song tất cả vẫn quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ bằng mọi giá.
Chúng tôi kéo vào chiếm lĩnh trận địa xong, xong xuôi rồi lần thứ nhất.
Thì đến ngày hôm sau đã được lệnh phải kéo pháo ra tập kết ở vị trí cũ.
Thì như vậy là tất cả chúng tôi là coi như bàng hoàng cả người.
Thế khi kéo pháo ra thì lại thật là có một cái sự cố bất ngờ.
Là không may rất đau buồn là anh Tô Vĩnh Diện là lấy thân.
Để cứu pháo, để pháo khỏi xuống vực, để pháo được an toàn.
Pháo lựu 105 mm là một trong bốn khẩu pháo của đại đội 806.
Được giao nhiệm vụ bắn những quả đạn đầu tiên vào cứ điểm Him Lam.
Trong trận mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ vào ngày 13 tháng 3 năm 1954.
Để đưa trọng pháo nặng hơn 2 tấn này vào trận địa.
Không ai tin rằng chỉ bằng sức người và những vật dụng công cụ hết sức thô sơ như thế này.
Đây là những hiện vật mà trước đây là những vật dụng mà chiến sĩ của ta đã sáng tạo sử dụng.
Để hỗ trợ trong quá trình kéo pháo như là những chiếc guốc gỗ như thế này hay là tì vai như thế này.
Là những vật dụng rất là hữu dụng để chiến sĩ của ta sẽ sử dụng kéo pháo.
Cũng như là chèn bánh pháo ngăn cho pháo của ta không lao xuống dốc.
Trong quá trình kéo pháo vào trận địa đấy.
Trong huyền thoại về con đường kéo pháo, tấm gương về người anh hùng Tô Vĩnh Diện.
Vẫn được các cán bộ bảo tàng kể lại cho lớp lớp thế hệ con cháu lắng nghe.
Giờ đây, sau 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, con đường kéo pháo.
Và những người lính năm xưa cũng đã trở thành những tượng đài của lòng quyết tâm.
Sức bền bỉ vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, thậm chí là hy sinh.
Để chiến đấu giành lấy độc lập tự do.
trong phần tiếp theo của bản tin hà nội thí điểm lắp camera
Của bản tin. Hà Nội thí điểm lắp camera giám.
Sát ghi hình xử phạt các trường hợp xả rác bừa bãi ở phố đi bộ Hồ Gươm.
Lãnh đạo quân sự Hàn Quốc và Mỹ thảo luận về vụ thử vũ khí của Triều Tiên.
Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hoan, chú tại xã.
Thượng Ấm, huyện Sơn Dương về tội giết người.
Vào khoảng 23 h ngày 30 tháng 4 tại quán karaoke thuộc thôn Đồng Ván, xã Thượng Ấm.
Do có mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Hoan đã dùng dao đâm vào ngực trái của anh Quốc Văn Tranh.
Trú tại xã Tiến Bộ, huyện Yên Sơn, khiến nạn nhân chết trên đường đi cấp cứu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý Nguyễn Văn Hoan theo quy định của pháp luật.
Còn với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Lương Văn Bay trú tại huyện Hữu Lũng.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 3 tháng 5, Lương Văn Bay uống rượu say trở về nhà.
Trên đường gặp Luận Văn Thậm là người quen cùng xã và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Sẵn hơi men trong người, không làm chủ được hành vi, Bay đã dùng búa đập vào đầu Thậm.
Khiến nạn nhân bị thương nặng phải đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích 39.
Gần 2 kg ma túy đá vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bình Thuận thu giữ vào dạng sáng nay ngày 6 tháng 5.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Viết Huy.
Đang tàng trữ ma túy tại nhà riêng ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 2 kg ma túy đá, 59 viên thuốc lắc.
Trên 40 triệu đồng tiền mặt, một súng bắn đạn cao su, một súng bắn đạn trì.
Và một số loại hung khí có xuất xứ từ Trung Quốc như dao, kiếm.
Huy khai nhận vào ngày năm tháng 5 đã vào thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy.
Mang về Bình Thuận để bán cho các con nghiện.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, thông tin từ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nam Định cho biết, đơn vị vừa triệt phá một tụ điểm mua bán.
Trái phép các chất ma túy tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cầm đầu tụ điểm này là Nguyễn Thị Lan Phương, trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Được biết, Phương mua ma túy tổng hợp từ Hà Nội về chia nhỏ bán cho các quán karaoke.
Nhà nghỉ tại thành phố Nam Định và các huyện lân cận.
Hoàng Việt Trung và Nguyễn Việt Thanh đều trú tại thành phố Nam Định là những chân rết của Phương.
Có nhiệm vụ đi giao ma túy cho khách.
Vào tối ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ Phương, Trung và Thanh.
Khám nhà của Phương, cơ quan chức năng thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp các loại.
Gồm ma túy đá, thuốc lắc, ketamin, 50 triệu đồng và một số vật chứng có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với cả ba đối tượng trên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Diễn ra các sự kiện ngoài trời nhân dịp lễ Tết khi mà dòng người đã di chuyển hết.
Thì chỉ để lại các tuyến phố với ngập tràn rác thải, đồ ăn thừa và túi ni lông.
Theo thống kê của xí nghiệp môi trường đô thị số 2.
Trung bình mỗi ngày cuối tuần thì đơn vị này đã phải thu gom hàng tấn rác thải sinh hoạt.
Từ khu vực phố đi bộ.
Trước thực tế đó, mới đây, Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội đã phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Thí điểm thực hiện việc ghi hình xử lý các trường hợp xả rác không đúng quy định.
Phố đi bộ Hồ Gươm và việc thí điểm bước đầu đã cho thấy kết quả.
Và ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Phố đi bộ ngày cuối tuần.
Chị Hồng, nhân viên công ty môi trường đô thị Hà Nội vẫn cần mẫn làm nhiệm vụ của mình.
Tuy nhiên, 3 tuần trở lại đây, nhiệm vụ quét dọn ở khu vực quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Có phần nhẹ nhàng hơn bởi công việc của chị đã có sự giúp sức của những chiếc camera.
Giám sát ghi hình các trường hợp xả rác không đúng quy định tại Hồ Gươm.
Vào chiến dịch tuyên truyền thì công nhân cũng giảm bớt áp lực về công việc.
Cũng như là về những khối lượng công việc ấy thì người dân ý thức hơn nên là công nhân cũng thấy nhẹ nhàng hơn.
Trước kia thì có thể là những cái người mà trong những quán hàng hoặc là quán hàng rong.
Hoặc những người ăn uống hoặc là dọc những cái quanh cái đài phun nước hoặc là những cái ghế đá.
Họ ăn đâu là họ xả xuống đó.
Nhưng khi mình vào chiến dịch tuyên truyền và nhắc nhở và những có cái biển xử phạt ấy.
Thì người dân cũng có ý thức là ăn xong là đi tìm đúng địa điểm thùng rác là cho vào.
Đại diện công ty môi trường đô thị Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã bố trí hai máy quay cố định đặt tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Và ngã tư Tràng Tiền Hàng Khay.
Hơn 30 nhân viên môi trường làm việc hàng ngày ở khu vực này sẽ nhắc nhở.
Dùng điện thoại thông minh ghi hình những người cố tình vứt rác bừa bãi.
Sau hơn 3 tuần triển khai, nhiều trường hợp vứt rác bừa bãi đã bị camera giám sát ghi hình.
Nhân viên môi trường cũng đã nhắc nhở với những trường hợp vi phạm lần đầu. Thời gian đầu thì đơn.
Vị cũng gặp sự phản kháng của các hộ dân cũng như các hộ kinh doanh trên địa bàn.
Tuy nhiên là sau một thời gian thực hiện cộng với sự tác động của các lực lượng chức năng của chính quyền.
Các hộ dân và các hộ kinh doanh cũng dần đi vào nề nếp.
Một số hộ kinh doanh thì còn chủ động bố trí cái lực lượng mà nhân viên của công ty.
Thực hiện phối hợp cùng đơn vị trong công tác duy trì vệ sinh.
Tại khu vực kinh doanh của mình.
Hiện tại, công ty môi trường đô thị Hà Nội mới bố trí thêm khoảng 100 tấm biển nhựa cảnh báo.
Với nội dung nhắc nhở mọi người để rác đúng nơi quy định.
Và cảnh báo về mức xử phạt có thể lên tới 7 triệu đồng.
Việc nhắc nhở và ghi hình người vứt rác bừa bãi được thí điểm hơn 3 tuần.
Cũng đã cho chúng ta thấy được hiệu quả bước đầu.
Việc tiếp theo là các cấp chính quyền địa phương cần phải tính toán thế nào.
Để có thể duy trì sự giám sát và xử phạt này, tránh tình trạng sau thí điểm.
Mọi việc đâu lại vào đấy. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều nay.
tháng chín năm hai nghìn mười tám tiếp đoàn về phía bộ tài chính có đồng chí đinh tiến dũng
Buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính về dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 đến ngày 30 tháng 9 năm 2018. Tiếp đoàn về phía Bộ Tài chính có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung
Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính. Dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra nêu rõ, Ban Cán sự Đảng, Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tài chính.
Đã tổ chức quán triệt triển khai thực hiện các văn bản chỉ đạo của Trung ương.
Và ban hành nhiều văn bản chỉ đạo về công tác phòng chống tham nhũng.
Lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng.
Nhất là trong xây dựng và tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách.
Tiêu chuẩn, định mức, chế độ về quản lý tài chính, ngân sách nhà nước.
Và công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án.
Vụ việc hình sự về tham nhũng kinh tế.
Công tác cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Chỉ đạo, điều hành được quan tâm, đem lại hiệu quả tích cực.
Góp phần quan trọng vào việc phòng ngừa tham nhũng trong ngành tài chính.
Sau khi nghe ý kiến tham gia của các đại biểu, phát biểu kết luận buổi làm việc.
Thay mặt đoàn công tác số 2, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá sự nỗ lực.
Của Ban cán sự Đảng Bộ Tài chính trong công tác thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Đồng thời đề nghị Ban cán sự Đảng Bộ Tài chính tiếp tục rà soát, đề xuất sửa đổi.
Bổ sung, hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật trong lĩnh vực tài chính.
Tài sản công, thu chi ngân sách nhà nước. Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Trong đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, trốn thuế, chuyển giá, đảm bảo.
Xử lý nghiêm minh đúng pháp luật, đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời phát hiện.
Và xử lý hành vi vi phạm có dấu hiệu tội phạm về kinh tế tham nhũng, tăng cường kiểm tra.
Đôn đốc việc thực hiện các kết luận, kiến nghị qua thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm, đảm bảo hiệu quả.
Hiệu lực, kỷ cương kỷ luật tài chính ngân sách nhà nước, góp phần chống thất thoát lãng phí.
Tham nhũng và tiêu cực. Đại tướng Tô Lâm đề nghị đoàn công tác số 2 tổng hợp tiếp thu các ý kiến.
Tham gia đóng góp tại buổi làm việc, hoàn thiện báo cáo kết quả kiểm tra trình ban chỉ đạo trong thời gian tới.
Trong khuôn khổ phiên họp toàn thể lần thứ 14 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Vào chiều nay, các đại biểu đã thảo luận và cho ý kiến xung quanh một số quy định.
Trong dự thảo luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Thảo luận xung quanh một số quy định như nguyên tắc tổ chức, hoạt động, nhiệm vụ.
Đặc biệt là về tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Nhiều đại biểu tán thành với tờ trình của chính phủ xung quanh các vấn đề này.
Đồng thời đánh giá cao việc chuẩn bị hồ sơ dự án luật của cơ quan soạn thảo.
Trong việc cụ thể hóa các chủ trương của Đảng, Quốc hội và Chính phủ.
Nhiều ý kiến khẳng định dự thảo luật đã bám sát chủ trương của Đảng về yêu cầu tinh giản biên chế.
Khi về tổng thể, số lượng dân quân tự vệ sẽ giảm trên 131.000 người so với hiện nay.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc việc cải cách thủ tục hành chính, chính sách tiền lương và phụ cấp.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều tán thành với dự thảo luật.
Đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục giả soát, bổ sung để dự thảo luật thêm hoàn thiện.
Trước đó trong sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt ban soạn thảo đã trình bày tờ trình của Chính phủ về dự án luật xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Nhiều đại biểu đánh giá cao và tán thành với dự thảo luật này, khẳng định dự thảo luật đã được.
Chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu, đạt chất lượng và phù hợp với thực tiễn.
Hồ sơ dự án luật đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét và cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 vào cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Công an tỉnh Đồng Nai cần tập trung triển khai thực hiện tốt các mặt công tác.
Nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Đó là một trong những nội dung được đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong buổi làm việc với Công an tỉnh Đồng Nai diễn ra vào chiều nay.
Sau khi nghe báo cáo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đồng Nai trong 4 tháng vừa qua.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an Đồng Nai.
Trong công tác giữ gìn an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong đó nổi bật là Công an Đồng Nai đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Bóc gỡ nhiều tổ chức phản động, âm mưu chống phá Đảng và nhà nước ta.
Đồng thời, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Công an tỉnh Đồng Nai cần tập trung triển khai.
Thực hiện tốt các mặt công tác, nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với cấp ủy.
Chính quyền chỉ đạo giải quyết những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng lưu ý tình hình tội phạm trong thời gian tới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai cần làm tốt công tác đấu tranh phòng ngừa với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm an ninh mạng, tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tội phạm ma túy.
Đẩy mạnh công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với ngài Thomas Su.
Chủ tịch toàn cầu phụ trách mảng kinh doanh an toàn công cộng Huawei Trung Quốc.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an, các học viện, trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo phía tập đoàn Huawei đã có giới thiệu về các lĩnh vực hoạt động của tập đoàn.
Đồng thời giới thiệu về các tiêu chí, công nghệ đảm bảo an ninh an toàn tại hơn 700 thành phố trên hơn 100 quốc gia.
Huawei bày tỏ mong muốn được tìm kiếm cơ hội tham gia vào lĩnh vực ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong việc xây dựng quy hoạch phát triển thành phố thông minh tại Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cho rằng tập đoàn Huawei là một trong những tập đoàn lớn của Trung Quốc về lĩnh vực công nghệ thông tin.
Trên thực tế, sản phẩm của tập đoàn kể cả phần cứng và phần mềm đã thâm nhập vào thị trường Việt Nam.
Và người tiêu dùng đã biết đến thương hiệu của tập đoàn.
Trên cơ sở đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong rằng hai bên sẽ tiếp tục trao đổi.
Hợp tác trước mắt cũng như lâu dài về lĩnh vực công nghệ thông tin.
Nhất là hệ thống camera giám sát, qua đó góp phần đảm bảo an ninh an toàn công cộng tại Việt Nam.
Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, xã Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Với chủ đề Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Cho đến thời điểm này thì đã có hơn 570 phái đoàn quốc tế và cá nhân đến từ 112 quốc gia và vùng lãnh thổ đã đăng ký tham gia sự kiện này.
Đó là một số thông tin được đưa ra trong buổi họp báo về công tác chuẩn bị Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019.
Được tổ chức vào chiều nay tại chùa Tam Trúc, Hà Nam.
Theo ban tổ chức, Đại lễ Vesak 2019 có 5 chủ đề diễn ra.
Bao gồm sự lãnh đạo có trách nhiệm vì xã hội bền vững.
Cách tiếp cận của Phật giáo về gia đình hòa hợp, cách tiếp cận của Phật giáo về giáo dục.
Phật giáo và cách mạng công nghiệp 4.0 và cách tiếp cận của Phật giáo về tiêu thụ có trách nhiệm.
Ngoài ra, đại lễ còn có các nội dung văn hóa tâm linh diễn ra tại khu vực chùa Tam Trúc.
Bao gồm lễ tắm Phật truyền thống, đàn lễ cầu nguyện âm siêu Thái Dương.
Quốc thái dân an, đất nước hội nhập phát triển theo nghi lễ ba miền Bắc, Trung, Nam.
Đêm hoa đăng cầu nguyện hòa bình thế giới.
Đây là lần Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc hoành tráng nhất, quy mô nhất về các phương diện.
Chúng ta không chỉ làm hội thảo như tại Thái Lan hay là tại Tích Lan.
Mà chúng ta biến sự kiện văn hóa toàn cầu này đó trở thành là sự nhập cuộc của cộng đồng Việt Nam nói chung.
Và cộng đồng Phật giáo Việt Nam nói riêng.
Chúng tôi rất háo hức mong chờ muốn đến Việt Nam tham dự đại lễ Vesak.
đây là lần đầu tiên
Mười chín.
Đây là lần thứ ba Việt Nam tổ chức sự kiện này.
Và lần nào cũng rất ấn tượng, cá nhân tôi cũng như Phật giáo quốc tế.
Dành cho Phật giáo Việt Nam và con người Việt Nam rất nhiều tình cảm.
Theo đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam, về phía tỉnh đang đốc thúc các đơn vị thi công.
Cấp rút thực hiện nốt các hạng mục cơ sở vật chất để phục vụ cho đại lễ.
Vấn đề an ninh trật tự, giao thông, phòng chống cháy nổ đã được Bộ Công an phối hợp cùng với Công an tỉnh.
Lên kế hoạch.
Dự kiến Đại lễ Vesak 2019.
Có khoảng hơn 20.000 đại biểu tham dự.
Trong đó có đại diện các hội Phật tử Việt Nam ở nước ngoài.
Phật tử Việt kiều tiêu biểu, lãnh đạo các tôn giáo bạn, đồng bào Phật tử, nhân dân cả nước.
Đây là sự kiện đối ngoại quan trọng, góp phần nâng cao vai trò Phật giáo Việt Nam.
Trong hội nhập quốc tế, khẳng định truyền thống lịch sử, giá trị nhân bản của Phật giáo.
Một tôn giáo hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc.
Đồng thời, đại lễ còn nhằm giới thiệu hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Văn hóa truyền thống, lịch sử, văn hóa Phật giáo Việt Nam với các đại biểu quốc tế.
Vào sáng nay tại thành phố biển Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, lễ khai mạc chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2000.
Gọi tắt là PP 19 đã được tổ chức.
Tham dự PP19, ngoài các chuyên gia trong các lĩnh vực y tế, xây dựng, ứng phó thảm họa của quân đội Hoa Kỳ.
Còn có các chuyên gia đến từ các nước Australia, Canada, Nhật Bản, Malaysia.
Peru, Philippines, Hàn Quốc, Thái Lan, Vương quốc Anh cùng một số tổ chức phi chính phủ trong và ngoài nước.
Đây là lần đầu tiên chương trình Đối tác Thái Bình Dương được tổ chức tại tỉnh Phú Yên và lần thứ 10 tại Việt Nam.
2019, PP 19 được tổ chức tại 6 nước gồm Việt Nam, Cộng hòa quần đảo Marshall, Philippines.
Liên bang Micronesia, Malaysia, Đông Timor và Thái Lan.
Sự kiện được tổ chức tại Phú Yên từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 5 năm 2000.
Nhằm thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực hỗ trợ.